Do mực nước tại các hồ chứa đều rất thấp, vì vậy khu vực miền Bắc và miền Trung của nước ta đang đứng trước nguy cơ bị thiếu nước.
Thậm chí có thể còn xảy ra tình trạng khô hạn, nhất là từ nay cho đến tháng 2 năm 2020.
Theo nhận định từ các chuyên gia khí tượng, đây là giai đoạn ít mưa nhất trong năm.
Trong đó, lượng mưa của tháng 12 năm 2019 thấp hơn trung bình nhiều năm.
Mưa ít, lượng nước hiện tại ở các hồ chứa cũng đang rất thấp.
Vì vậy, trong thời gian tới, nguồn nước sẽ càng sụt giảm so với mọi năm.
Với Bắc Bộ, hạ lưu sông Lô là nơi thiếu hụt nhiều nhất, từ 30 đến 80%.
Còn tại Trung Bộ, nguồn nước sẽ tiếp tục thiếu hụt từ 30 đến 60%, mực nước thấp nhất lịch sử có thể xuất hiện.
Hạn hán thiếu nước thường diễn ra từ từ, khó nhận biết như bão, lũ.
Tuy nhiên, khi đã xảy ra, tình trạng hạn hán, thiếu nước thường diễn ra trên diện rộng, khó ứng phó.
Các thông tin cảnh báo về hạn hán thiếu nước sẽ được cập nhật thường xuyên.
Bà con nên theo dõi để có kế hoạch tích chữ nước.